Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu sắp xếp cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố giai đoạn 2016-2020. Theo đó, thành phố sẽ cổ phần.
Hóa 16 doanh nghiệp 100% vốn nhà nước gồm 5 tổng công ty, 4 công ty mẹ, công ty con, 7 công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 100% vốn nhà nước độc lập.
Tiếp tục sắp xếp các doanh nghiệp còn tồn tại giai đoạn 2011-2015, gồm công ty cổ phần trách nhiệm hữu hạn một thành viên Haprosimex, phá sản công ty kỹ thuật điện thông, bán cửa hàng lương thực số 60 Ngô Thị Nhậm, chuyển giao công viên tuổi trẻ thủ đô thuộc công ty đầu tư và dịch vụ tuổi trẻ Hà Nội sang công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh, sau đó thực hiện phá sản công ty đầu tư và dịch vụ tuổi trẻ Hà Nội.